Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân.
Dân. Trong 45 phút sắp tới của chương trình, chúng tôi sẽ cung cấp tới quý vị và các bạn những thông tin mới và bổ ích.
Chính vì thế, quý vị hãy đừng rời mắt khỏi màn hình.
Và sau đây là nội dung chi tiết.
Mở đầu chương trình là những thông tin liên quan tới công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trước thông tin chị ruột của bệnh nhân thứ 17 tại Việt Nam cũng dương tính với COVID-19.
Và người này đã tham gia nhiều sự kiện thời trang ở Milan, Italia.
Và Paris, Pháp.
Sở Y tế tp Hcm cho biết đang khẩn trương tìm kiếm các nghệ sĩ tham gia.
Hai sự kiện thời trang lớn ở Pháp và Ý liên quan đến người được xác định là dương tính với COVID-19.
Sở Y tế tp hcm đề nghị Sở Văn hóa và Thể thao, Sở Thông tin và Truyền thông.
Thông báo và vận động các văn nghệ sĩ từng tham dự các sự kiện lễ hội.
Tại Milan, Italy và Paris, Pháp, có tiếp xúc với người bệnh thứ 17.
Và chị ruột khẩn trương liên hệ với trung tâm y tế hoặc bệnh.
Viện quận huyện gần nhất để được kiểm tra sức khỏe và hướng dẫn.
Biện pháp phòng chống dịch COVID-19 phù hợp theo quy định.
Ủy ban nhân dân các quận huyện chỉ đạo công an quận huyện và Ủy ban nhân dân phường xã.
Tổ chức kiểm tra, rà soát trong cộng đồng dân cư của địa phương để phát hiện.
Những người vừa trở về từ Milan và Paris, đề nghị họ đến trung tâm y tế.
Hoặc bệnh viện quận huyện gần nhất để được kiểm tra sức khỏe.
và hướng dẫn phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ngày mười tháng 3, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã có công văn số 11.
Về việc tăng cường sàng lọc, phân luồng cách ly ca bệnh covid mười chín.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh, gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Nếu phát hiện cơ sở y tế nào không thực hiện sẽ bị xử lý nghiêm, thậm chí là rút giấy phép hoạt động.
Ban chỉ đạo quốc gia đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
nghiêm túc chỉ đạo thực hiện bệnh viện covid mười chín
Nội dung cấp bách, cụ thể là tiếp tục khẩn trương chỉ đạo các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Bao gồm cả nhà nước và tư nhân trên địa bàn, tổ chức thực hiện sàng lọc, phân luồng, cách ly.
Và quản lý điều trị ca nhiễm dịch COVID-19 theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Trong đó đặc biệt lưu ý sàng lọc người bệnh ngay khi đến cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Có biển chỉ dẫn phân luồng ngay tại cổng cơ sở khám bệnh chữa bệnh cho các đối tượng.
Có triệu chứng lâm sàng, sốt, ho, khó thở, có yếu tố dịch tễ liên quan đến dịch COVID-19.
Các phòng khám đa khoa chuyên khoa nhà nước, tư nhân ngay sau khi phát hiện có ca bệnh nghi ngờ.
Cần ghi lại thông tin liên lạc của người bệnh và báo cáo ngay cho Sở Y tế hoặc Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật của địa phương để có biện pháp theo dõi, quản lý, cách ly người bệnh.
Xử lý nghiêm các đơn vị cá nhân không thực hiện đúng theo các quy định trên.
Đình chỉ hoặc đình chỉ tạm thời, rút giấy phép hoạt động, chứng chỉ hành nghề.
Đối với các cơ sở khám bệnh chữa bệnh và các cá nhân vi phạm.
Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản gửi các cơ sở khám chữa bệnh công lập trực thuộc ngành.
Và đơn vị ngoài công lập trên địa bàn thành phố Hà Nội yêu cầu bảo đảm cung ứng đủ bộ quần áo.
Chống dịch dùng một lần trong điều trị COVID-19.
Sở Y tế yêu cầu các đơn vị khám chữa bệnh tích cực chủ động ra soát, sử dụng nguồn lực hiện có.
Để dự trữ, bổ sung quần áo, đáp ứng nhu cầu khi có người bệnh nhiễm covid 19 vào điều trị.
Hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh cho nhân viên y tế và cho cộng đồng.
Với mức độ dịch diễn biến phức tạp như hiện nay, Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu 6 bệnh viện mũi nhọn.
Là Bắc Thăng Long, Đa khoa Đống Đa, Thanh Nhàn, Đa khoa Đức Giang, Đa khoa Sanh Pôn và Đa khoa Hà Đông.
Có phương án chuẩn bị 1.000 giường bệnh, đáp ứng đầy đủ cơ số thuốc, trang bị, vật tư tiêu hao, tổ chức diễn tập, sẵn sàng kích hoạt khi có tình huống ca bệnh xảy ra. Theo thông tin từ công ty.
Qua thu thập trên hệ thống thì CMC đã phát hiện mã độc được chèn trong một tệp văn bản với tiêu đề.
Chỉ thị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhằm đánh lừa người dùng.
Theo CMC, lợi dụng diễn biến của dịch COVID-19, nhiều nhóm tin tặc lợi dụng để tấn công có chủ đích.
Vào các tổ chức trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Mẫu mã độc được phát tán qua email giả dạng thông báo của Thủ tướng về dịch COVID-19 để đánh lừa người dùng.
Nếu người dùng không cẩn thận khi mở các file chứa mã độc.
Có thể bị mất các thông tin cá nhân.
Ngoài ra, các hacker có thể lợi dụng tài khoản lấy được của người dùng để lan truyền tin tức giả, phát tán mã độc.
Để không bị hacker lừa phân tán mã độc trong bối cảnh tin giả về dịch COVID-19 đang xuất hiện nhiều trên mạng như hiện nay.
Các chuyên gia bảo mật khuyên người dùng cần cảnh giác cao khi tham gia vào thế giới online trên không gian mạng.
Chỉ đọc các thông tin từ nguồn tin chính thống của Bộ Y tế, Chính phủ, không mở email hay kích vào liên kết lạ.
Không mở các file được gửi từ nguồn không rõ ràng, thường xuyên cập nhật các bản bảo mật cho thiết bị cá nhân.
Và không chia sẻ các thông tin không chính thống trên mạng xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Thời điểm này, nhiều trường đại học trên cả nước đã cho sinh viên nghỉ học.
Tuy nhiên, do dịch bệnh nên việc sinh hoạt, học tập của các em cũng bị ảnh hưởng ít nhiều.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Kết thúc kỳ nghỉ.
Tết bất đắc dĩ dài nhất lịch sử.
Từ vùng quê Yên Bái, cô sinh viên năm thứ ba Lê Thu Hoài cuối cùng cũng được trở lại ký túc xá trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Nơi em đã gắn bó.
Để đảm bảo sức khỏe trước dịch COVID-19, ngoài việc chuẩn bị khẩu trang y tế và nước rửa tay.
Việc lau dọn, tổng vệ sinh phòng ở cũng được Hoài và các bạn chú ý.
Trước thì cũng đã có dịch sốt xuất huyết rồi.
Bọn em cũng đã được phổ biến rồi, cũng được trang bị đầy đủ các cơ sở vật chất và về mặt kiến thức ạ.
Nên là em cũng không ngại gì trong cái vấn đề dịch Covid lần này.
Ở ký túc xá, điều kiện ăn uống có lẽ sẽ khó khăn hơn đối với các em.
Tuy nhiên, ăn chín uống sôi, lựa chọn mua những thực phẩm đóng gói đảm bảo vệ sinh là những gì mà các em nhắc nhở nhau trong những ngày này.
Khi ở nhà thì trước khi ra em cũng thấy khá là bất an.
Nhưng mà khi ra ký túc thì trước khi vào, các cô quản lý có cho kiểm tra sức khỏe, sát trùng và dọn dẹp phòng.
Để được trở lại ký túc xá, các em sẽ phải đến trung tâm quản lý để đăng ký.
Tại đây, các em sẽ được đo thân nhiệt thường xuyên và được giám sát bằng hệ thống camera của trường.
Nhà trường phải áp dụng những cái giải pháp rất là chặt chẽ.
Như các bạn thấy đấy là sinh viên đăng ký vào ký túc xá thì phải được kiểm soát rất chặt chẽ về thân nhiệt.
Về phòng ở có cái hướng dẫn rất là kỹ, rồi chế độ ăn uống.
Làm thế nào đó để các em ấy tăng cường sức đề kháng, rồi nước rửa tay, rồi các cái thứ.
Và khi bất kỳ có một cái biểu hiện, một cái triệu chứng nào thì hiển nhiên trong kịch bản là phải báo cáo cho trung tâm y tế.
Hiện tại, ký túc xá trường Đại học Bách khoa Hà Nội vẫn khuyến cáo.
Những em sinh viên đến từ vùng dịch, vùng lõi của dịch có thể tiếp tục ở nhà trong một thời gian nữa.
Để theo dõi sức khỏe bản thân, tránh để dịch bệnh lây lan.
Theo số liệu từ Bộ Tài chính, tổng thu ngân sách nhà nước thực hiện tháng 2 ước đạt 95,1 nghìn tỷ đồng.
Lũy kế thu 2 tháng đầu năm đạt 276,7 nghìn tỷ đồng, bằng 18,3% dự toán, tăng 9,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó thu nội địa thực hiện trong tháng 2 ước đạt 75,6 nghìn tỷ đồng.
Lũy kế thu 2 tháng đạt trên 233.000 tỷ đồng, bằng.
18,4 dự toán, tăng 12,8 so với cùng kỳ năm trước.
Thu từ dầu thô tháng 2 ước đạt 3,9 nghìn tỷ đồng.
Hoạt động xuất nhập khẩu ước đạt 22,2 nghìn tỷ đồng.
Thu cân đối ngân sách nhà nước đạt khoảng 32,2 nghìn tỷ đồng, giảm 15,7%.
Dịch COVID-19 bùng phát là nguyên nhân chính làm cho tổng số thu ngân sách nhà nước 2 tháng đầu năm tăng trưởng thấp hơn cùng kỳ năm trước.
Ở chiều ngược lại, tổng chi ngân sách nhà nước tháng 2 ước đạt 118,7 nghìn tỷ đồng.
Lũy kế chi 2 tháng đầu năm đạt khoảng 220,6 nghìn tỷ đồng, tăng 11,5%.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 22 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 139 về lệ phí môn bài.
Với quy định miễn lệ phí môn bài trong năm đầu từ ngày 1 tháng 1 đến hết ngày 31 tháng 12 đối với ba đối tượng.
Một là tổ chức thành lập mới hộ gia đình, cá nhân, nhóm cá nhân lần đầu ra hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trong năm đầu thành lập, tổ chức, hộ gia đình, cá nhân, nhóm cá nhân thành lập chi nhánh, văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh.
Thì chi nhánh văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh cũng được miễn lệ phí môn bài.
Hai là hợp tác xã nông nghiệp, hoạt động của các hợp tác xã, đặc biệt là hợp tác xã hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp.
Luôn được Đảng và Nhà nước quan tâm đặc biệt.
Ba là đối với chi nhánh văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh do doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chuyển từ hộ kinh doanh thành lập, thời gian miễn lệ phí môn bài cùng với thời gian doanh nghiệp nhỏ và vừa được miễn lệ phí môn bài.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến sự việc 83 giáo viên thuộc 5 trường dạy lái xe trên địa bàn tp Hcm.
Sử dụng văn bằng chứng chỉ không hợp pháp, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã thu hồi giấy phép dạy học của các giáo viên này.
Và đình chỉ tuyển sinh 2 tháng đối với 5 cơ sở dạy lái xe.
Mới đây, theo thông báo kết luận của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, sau khi xử lý đơn tố cáo, 83 giáo viên thuộc 5 trường dạy lái xe.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sử dụng văn bằng chứng chỉ không hợp pháp. Đến nay, Sở Giao thông Vận tải đã tiến hành thu hồi 83 giấy chứng nhận.
Giáo viên dạy thực hành lái xe đã cấp do có hành vi sử dụng văn bằng chứng chỉ không hợp lệ để tham dự tập huấn và kiểm tra cấp giấy chứng nhận.
Đồng thời, thanh tra Sở Giao thông Vận tải cũng đã tiến hành xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 5 cơ sở đào tạo lái xe, gồm trường dạy nghề tư thục lái xe Thống Nhất, Trung tâm dạy nghề lái xe Tiến Phát, Trung tâm dạy nghề lái xe Hiệp Phát.
Trường dạy nghề tư thục lái xe Sài Gòn và trường dạy nghề tư thục lái xe thế giới.
Ngoài ra áp dụng hình phạt bổ sung đình chỉ tuyển sinh 2 tháng đối với 5 cơ sở này.
Qua thời gian điều tra, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã làm rõ vụ việc mạo danh dùng giấy tờ tùy thân để lừa đảo, chiếm đoạt tiền từ thiện. Tình trạng lừa đảo dưới hình thức này hiện đang xuất hiện ngày càng nhiều tại Quảng Ngãi. Theo điều tra của ngành chức năng, sau khi nhặt được giấy tờ tùy thân của nhiều sinh viên, bà Trần Ngọc My lên mạng xã hội thông tin sinh viên là con gái ruột mới bị bệnh.
tình trạng lừa đảo dưới hình thức này hiện đang xuất hiện ngày càng nhiều tại quảng ngãi
Phát hiện 6 vụ lừa đảo trục lợi từ hình thức trên.
Sự việc này cảnh báo người dân cần thận trọng trong quản lý, sử dụng giấy tờ tùy thân.
Đồng thời giúp đỡ các trường hợp khó khăn cần tìm hiểu, tránh bị trục lợi, lừa đảo.
Ngày 10 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình cho biết vừa phân bổ hơn 21 tỷ đồng từ nguồn vốn sự nghiệp để thực hiện nội dung.
Nâng cao chất lượng đào tạo nghề cho lao động nông thôn thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới năm 2020.
Địa phương và 7 đơn vị được phân bổ số tiền này để hỗ trợ lao động nông thôn học nghề.
Xây dựng nhân rộng mô hình đào tạo nghề cho lao động nông thôn, tuyên truyền tư vấn học nghề.
Việc làm, ra soát, cập nhật, bổ sung nhu cầu học nghề, biên soạn chương trình tài liệu bồi dưỡng nghiệp vụ.
Xây dựng chương trình đào tạo, giáo trình, tài liệu dạy nghề.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội sẽ chủ trì, phối hợp với các ngành liên quan.
Chỉ đạo, hướng dẫn nghiệp vụ và triển khai hoạt động theo quy định.
Năm 2020, tỉnh Quảng Bình dự kiến đào tạo nghề cho hơn 18.000 lao động nông thôn.
Tỷ lệ lao động có việc làm sau đào tạo nghề chiếm 80.
Nằm cách trung tâm huyện Cờ Bang, tỉnh Gia Lai hơn 80 km về phía tây bắc.
Xã Con Pơ Ne được ví như ốc đảo, biệt lập với thế giới bên ngoài.
Được sự quan tâm đầu tư của Đảng và Nhà nước về điện lưới quốc gia.
Nên những năm gần đây, xã Con Pơ Ne đã có nhiều thay đổi.
Đời sống của nhân dân ngày càng khởi sắc.
Với việc đầu tư 28,4 km đường dây trung thế, 1,6 km đường dây hạ thế và ba trạm biến áp phân phối.
120 hộ dân Ba Na được sử dụng điện lưới quốc gia.
Nhận được sự quan tâm đầu tư của Đảng và Nhà nước, các cấp chính quyền địa phương.
Cùng sự chung sức chung lòng của nhân dân, xã Con Pơ Ne đã dần phát triển.
Đời sống văn hóa tinh thần người dân ngày càng được nâng cao.
Kinh tế xã hội có nhiều chuyển biến tích cực.
Từ khi có điện thì gia đình tôi rất là.
Ổn định hơn, con cái được đi học đầy đủ.
Cuộc sống trong gia đình tốt, so với năm trước thì tốt hơn.
Gắn với xây dựng đường giao thông nông thôn.
Cho nên cũng đã chỉ đạo xây dựng các cái đường điện thắp sáng từ trung tâm xã.
Từ trung tâm xã rồi các cái đường điện thắp sáng trong nội làng.
Hiện nay là cả cái hệ thống ba làng trên xã đều điện.
Đảm bảo là 100.
Hộ gia đình sử dụng điện và có điện thắp sáng ở các đầu làng ngõ xóm.
Nơi đây 100% các hộ dân đã có điện chiếu sáng.
một trăm linh đường nội thôn được bê tông hóa
Đời sống của bà con không chỉ được nâng cao về vật chất.
Mà cả tinh thần, các tập tục lạc hậu đã dần được xóa bỏ.
Công tác dịch vụ khách hàng thì cũng là tiếp tục là tuyên truyền vận động bà con.
Có những cái có sử dụng điện thoại smart.
Mon sẽ cài các cái app chăm sóc khách hàng.
Và đỡ bà con biết được những thông tin như lịch cấp điện theo kế hoạch.
Cũng như sự cố và cái tiền điện chúng ta sử dụng tiêu thụ bao nhiêu.
Với Con Pơ Ne, những tập tục lạc hậu đã lùi xa.
Người dân đã quen dần với cuộc sống mới.
Giao lưu buôn bán với các địa phương khác nhộn nhịp.
Biết ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất.
Được chăm sóc sức khỏe, trẻ em được cắp sách đến trường.
Nơi đây tiếp tục phát huy những thành tựu đã đạt được.
Cùng chung tay xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp văn minh.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm qua.
Những tin tức trên các báo số ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị.
Là nội dung bài viết trên báo Nhân dân.
Mới đây, Chính phủ đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương rà soát.
Báo cáo cấp có thẩm quyền quyết định phương án triển khai dự án.
Tuyến đường sắt này triển khai từ năm 2004, dự kiến hoàn thành vào năm 2011.
Với tổng mức đầu tư 7.665 tỷ đồng từ nguồn trái phiếu chính phủ.
Tuy nhiên, năm 2011, dự án lâm vào cảnh giang dở rồi tê liệt gần 10 năm nay.
Với đống vật tư trị giá hơn 4.300 tỷ đồng nằm phơi nắng mưa.
Thông tin trên báo Tuổi Trẻ cho biết để giúp doanh nghiệp vượt qua dịch COVID-19.
Bộ trưởng Bộ Tài chính cho biết sẽ gia hạn 5 tháng đối với tiền thuế giá trị gia tăng.
Và tiền thuê đất. Tổng số tiền thuế và tiền thuê đất được gia hạn là hơn 30.000 tỷ đồng.
Theo dự thảo nghị định, gia hạn tiền thuế và tiền thuê đất vừa được Bộ Tài chính.
Đưa ra lấy ý kiến rộng rãi vào ngày 10 tháng 3, Bộ Tài chính đề xuất giãn nợ thuế giá trị.
Gia tăng 5 tháng đối với đối tượng bị ảnh hưởng trực tiếp. Theo đó, đối tượng được giãn nợ thuế.
Là doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân, nhóm cá nhân, hộ gia đình hoạt động sản xuất.
Trong các nhóm ngành kinh tế. Ngoài ra thì các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Cũng được gia hạn 5 tháng đối với tiền thuế giá trị gia tăng.
Cũng liên quan đến chống dịch COVID-19, ngày đầu tiên áp dụng khai báo y tế tự nguyện.
Người dân chung sức đồng lòng cùng chính phủ là ghi nhận của báo Lao động.
Sáng qua ngày 10 tháng 3, các ứng dụng khai báo y tế tự nguyện của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ Y tế đã được triển khai. Do có thông tin từ trước, đông đảo nhiều người dân đã nhanh chóng.
Tải ứng dụng về điện thoại cũng như là các trang web để khai báo thông tin.
Tuy nhiên, vẫn còn một số lo ngại về việc những thông tin cá nhân như là tên tuổi, địa chỉ.
Số điện thoại có thể chưa được bảo mật. Về việc này thì Tổng Giám đốc Công ty Công nghệ Thông tin.
VNPT cho biết.
Ứng dụng nCoV do VNPT cùng với các công ty ICT lớn ở Việt Nam nghiên cứu và phát triển.
Được Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông khuyến nghị toàn dân sử dụng sẽ do nhà nước.
Nắm giữ và bảo mật, do đó người dân hoàn toàn có thể yên tâm.
Đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO từng gọi chủng virus mới là bệnh dịch về thông tin.
Bởi nó không chỉ gây tổn hại đến sức khỏe, tính mạng của con người mà còn là căn nguyên.
Của những hung tin khiến cho người dân hoang mang. Đây cũng là điều khiến cho dịch COVID-19.
Khác biệt với các đợt bùng phát dịch trước đó.
Giữ bình tâm trước dịch thông tin, đây là thông điệp của tác giả bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Kể từ khi Hà Nội ghi nhận ca nhiễm COVID-19 đầu tiên, ca thứ 17 ở Việt Nam.
Nhận thức của một bộ phận người dân bị bao phủ bởi đám mây tin vịt lan truyền trên mạng xã hội.
Thứ tin vịt lan truyền với tốc độ chưa từng thấy trên mạng xã hội đã và đang lấy đi niềm tin.
Của một bộ phận người dân để tránh bị dịch thông tin dẫn dắt tới nhận thức và hành vi sai lệch.
Mỗi người dân cần phải kiểm chứng thông tin từ những nguồn chính thống.
Từ đó nâng cao nhận thức và có hành động đúng đắn.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Từ ngày mười tháng 3, tp Hcm xử phạt các xe dừng đỗ không đúng nơi quy định qua hệ thống camera.
Trên 14 tuyến đường trung tâm. Tuy nhiên, ghi nhận của báo Giao thông lại cho thấy.
Hàng trăm trường hợp tài xế bị phạt nguội nhưng không hề hay biết.
Bắt đầu từ 8 giờ sáng ngày mười tháng 3 tại Trung tâm Điều khiển Giao thông.
Ghi nhận các trường hợp phương tiện vi phạm qua camera.
Chỉ trong khoảng 1 giờ đồng hồ, trung tâm đã ghi nhận có khoảng 44 trường hợp xe vi phạm dừng đỗ.
Trên các tuyến đường cấm và có biển cảnh báo.
Dạo quanh một vòng trên 14 tuyến đường có biển cấm dừng đỗ ở quận 1, Tân Bình, Bình Thạnh.
Không còn cảnh xe xếp hàng dừng đỗ nhiều như những ngày trước đó.
Nhưng trên đường Lý Tự Trọng trước trung tâm mua sắm Vincom thì vẫn có rất nhiều taxi dừng đỗ.
Để chờ đón khách.
Thưa quý vị.
Hải Phòng dừng chi 269 tỷ đồng mua ấm chén làm quà tặng là thông tin trên báo Thanh Niên.
Ngày 10 tháng 3, Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Hải Phòng đã họp và thống nhất dừng việc chi 269 tỷ đồng.
Mua ấm chén làm quà tặng cho người dân.
Cùng với đó thì lễ hội Hoa Phượng Đỏ 2019 cũng được đề nghị hoãn tổ chức để tập trung nguồn lực.
Cho phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó vào ngày 28 tháng 2, Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng đã họp phiên bất thường.
Và thông qua quyết định tặng quà cho các hộ.
Dân nhân dịp kỷ niệm 65 năm giải phóng Hải Phòng.
Quà tặng sẽ là một bộ ấm chén và một lá cờ Tổ quốc.
Tổng kinh phí dự kiến cho việc tặng quà là khoảng 269 tỷ đồng trích từ ngân sách.
Quyết định này khi được công bố đã vấp phải sự phản đối dữ dội của dư luận trong và ngoài Hải Phòng.
Thưa quý vị, trong một nhịp sống kinh tế hôm nay, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị thông tin.
Về tình hình duy trì mức lưu thông lúa gạo dự trữ.
Để bình ổn giá trong nước, tín hiệu mừng cho các doanh nghiệp khi các ngân hàng tiếp tục giảm lãi suất cho vay.
Hay tại miền Nam, giá hồ tiêu bán ra tại Đồng Nai giảm mạnh.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Bộ Công Thương đề nghị các doanh nghiệp trong ngành thường xuyên duy trì mức dự trữ lưu thông tối thiểu tương đương 5% số lượng gạo.
Mà thương nhân đã xuất khẩu trong 6 tháng trước đó, đồng thời có trách nhiệm tổ chức hệ thống phân phối gạo.
Cung ứng ngay lượng gạo tồn kho và lượng gạo dự trữ lưu thông để bình ổn thị trường nội địa.
Thường xuyên theo dõi sát giá thóc gạo trên địa bàn, nhất là thời điểm thu hoạch rộ vụ đông xuân hai nghìn.
Kịp thời báo cáo cục xuất nhập khẩu khi thị trường có biến động.
Ba dự án có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI được cấp phép có tổng vốn đầu tư đăng ký đạt 22,7 triệu đô la.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng có 10 dự án FDI điều chỉnh tăng vốn với tổng số vốn đầu tư đăng ký đạt 5,3 triệu đô la.
Nhà đầu tư nước ngoài góp vốn mua cổ phần góp vốn đạt 35,7 triệu đô la.
Như vậy, lũy kế từ đầu năm, tổng số vốn đăng ký của các dự án FDI mới và dự án bổ sung tăng vốn vào Hà Nội đạt 205,3 triệu đô la.
Theo ngân sách nhà nước, từ đầu tháng 3 đã có một số ngân hàng tiếp tục công bố giảm lãi suất tiền gửi ở một số kỳ hạn như AB Bank, VP Bank.
Về lãi suất cho vay, một số ngân hàng đã thực hiện giãn, giảm lãi suất cho vay với doanh nghiệp như BIDV, SHB.
Trong thời gian tới, nếu diễn biến dịch bệnh vẫn chưa được kiểm soát, hoạt động sản xuất dịch vụ sẽ bị ảnh hưởng tiêu cực.
Lãi suất huy động sẽ tiếp tục xu hướng giảm nhẹ nhằm tạo điều kiện hỗ trợ việc giảm lãi vay cho doanh nghiệp.
Tổng số tiền thuế giá trị gia tăng hoàn lại được ban hành là hơn 16,7 nghìn tỷ đồng.
Bằng 12,9% so với dự toán năm 2020 và bằng 105,9% so với cùng kỳ năm 2019.
Tính đến hết ngày 26 tháng 2, tổng số tiền đã chi hoàn thuế giá trị gia tăng qua kho bạc nhà nước từ dự toán năm 2020 là hơn 14,9 nghìn tỷ đồng.
Số tiền còn lại từ quyết định hoàn thuế mà cơ quan thuế chuyển sang đang được kho bạc nhà nước giải quyết theo quy định của pháp luật.
4 năm qua, hồ tiêu liên tiếp lập những kỷ lục nguồn về giá.
Năm 2015, hồ tiêu đạt đỉnh với giá hơn 250.000 đồng một kg.
Còn từ đầu năm đến nay, hồ tiêu luôn ở dưới 40.000 đồng một kg.
Trước đây, hồ tiêu Đồng Nai có năng suất bình quân cao nhất cả nước với hơn 2,2 tấn trên một hectare.
Nay giá giảm sâu, nông dân không đầu tư chăm sóc nên năng suất đã giảm khoảng 40% so với trước.
Nguyên nhân là do cung đã vượt quá cầu.
Tại Đồng Nai, do giá giảm mạnh 2 năm qua, nông dân trong tỉnh đã chặt bỏ.

Mặc dù đã có nhiều nỗ lực trong việc thông quan nhưng do phải bảo đảm các quy trình phòng tránh dịch.
Nên hiện vẫn còn khá nhiều xe nông sản, linh kiện điện tử, máy móc đang nằm chờ tại cửa khẩu chờ làm thủ tục.
Tại cửa khẩu Hữu Nghị, lượng tồn là 160 xe xuất khẩu gồm nông sản, linh kiện điện tử.
Tại cửa khẩu Tân Thanh tồn 327 xe nông sản hoa quả.
Cửa khẩu ga Đồng Đăng tồn hai toa thép đang chờ làm thủ tục xuất khẩu.
Trong khi đó, ở tại cửa khẩu quốc tế Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, hàng chờ xuất là 422 con.
mở đầu tiểu mộc giao thông hai mươi bốn h ngày hôm nay là một tình huống thoát chết
Nay là một tình huống thoát chết may mắn của hai người đi xe máy sau khi bị một chiếc ô tô vượt ẩu đâm từ phía sau.
Clip trên gây nên lo ngại về tình trạng lạng lách, đánh võng, phóng nhanh vượt ẩu vẫn diễn ra trên nhiều tuyến đường đô thị.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 14 h 44 phút ngày bảy tháng 3 trên đường Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Cụ thể, ô tô mang biển kiểm soát 30F 93029 chạy nhanh, bất ngờ chuyển làn tông vào xe máy chạy cùng chiều.
Cú đâm mạnh từ phía sau khiến hai người trên xe máy ngã văng ra đường ngay trước đầu xe buýt.
Rất may tài xế lái xe buýt đã kịp thời xử lý, tránh được vụ tai nạn thảm khốc.
Tình trạng các phương tiện giao thông đi ngược chiều bất chấp nguy hiểm đã xuất hiện từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên, tình trạng này thời gian gần đây lại tái diễn, đặc biệt trên địa phận tỉnh Hải Dương.
Nơi có chiều dài hơn 40 km là tuyến đường huyết mạch nối liền nhiều tỉnh, thành phố như Hà Nội, Hưng Yên, Hải Dương, Hải Phòng.
Thời gian qua, do lưu lượng phương tiện tham gia giao thông ngày một tăng, quốc lộ 5 quá tải với nhiều điểm đen về tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, tình trạng một số người dân vô tư điều khiển phương tiện đi ngược chiều trên quốc lộ 5 đã gây lo sợ cho những người xung quanh.
và tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Tình trạng này đã diễn ra nhiều năm nay, không chỉ có người đi bộ, xe đạp, xe máy mà cả ô tô, xe tự chế, chở hàng cồng kềnh.
Cũng ngang nhiên chạy ngược chiều với tốc độ cao.
Một trong những nguyên nhân khiến người dân đi ngược chiều trên quốc lộ 5 là để rút ngắn quãng đường nối các khu dân cư.
Không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe, đời sống sinh hoạt của người dân, dịch COVID-19 hiện vẫn đang tiếp tục ảnh hưởng tới nhiều loại hình dịch vụ vận tải.
Từ vận tải chuyển hàng hóa, đường sắt, tuyến cố định cho tới vận tải hành khách công cộng.
Lượng hành khách sụt giảm tới 70-80% hiện đang khiến nhiều doanh nghiệp vận tải lao đao, thu lỗ nghiêm trọng.
Trong đó có loại hình du lịch bằng xe buýt. Ghi nhận của truyền hình nhân dân về hoạt động xe buýt hai tầng du lịch trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Quầy bán vé xe buýt hai tầng du lịch trên địa bàn thủ đô vào những ngày này. Nhiều hành khách ghé vào rồi bỏ đi.
Nhân viên bán vé vì thế có nhiều thời gian rảnh rỗi. So với trước thì lượng hành khách giảm mạnh, đặc biệt là khách du lịch Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc.
Ghi nhận của phóng viên, mỗi chuyến xe di chuyển hiện chỉ có khoảng từ 7 đến 8 hành khách, thậm chí có những chuyến chỉ chở từ 1 đến 2 người, chủ yếu là khách du lịch tới từ Anh, Pháp, Bỉ.
Theo các nhân viên phụ trách bán vé trên xe, trước thời điểm.
Hầu hết các chuyến đều kín khách, thậm chí có những ca trực bán trên 100 vé.
Tuy nhiên vào thời điểm này, hành khách khá điều hưu vắng vẻ.
Từ dịp Tết là bắt đầu chúng ta có cái dịch.
Đặc biệt là trong thời gian gần đây thì lượng khách giảm đến 50.
cực kỳ khó khăn
Tính đến thời điểm hiện tại, xe buýt hai tầng đã được đưa vào vận hành, khai thác hơn 2 năm, nhưng chưa bao giờ khách vắng như bây giờ.
Dịch covid 19 hiện đang ảnh hưởng nghiêm trọng tới các hoạt động kinh doanh vận tải, du lịch trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Dù dịch bệnh này đang được kiểm soát, giám sát chặt chẽ và khá tốt tại Việt Nam.
Nhưng với những gì đang diễn ra thì hệ lụy từ Covid-19 gây ra vẫn còn đang tiếp diễn, chưa có điểm dừng.